Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 4, từ đêm ngày 16 tháng 8, nhiều địa phương ở miền Tây Nghệ An.
Đã bị ảnh hưởng nặng nề do mưa lớn, mực nước các khe suối dâng cao gây ngập lụt nhiều nơi.
Đặc biệt, nhiều tuyến đường bị chia cắt, khu dân cư bị cô lập, nhiều ngôi nhà bị nhấn chìm.
Giao thông ách tắc cục bộ. Tính đến chiều ngày 17 tháng 8, mưa lũ và sạt lở đất tại Nghệ An.
Đã khiến 4 người thiệt mạng và mất tích.
Tại huyện biên giới Kỳ Sơn, Nghệ An, mưa lũ đã cuốn trôi 4 người, mưa lớn tiếp tục diễn ra.
Khiến mực nước ở sông Nậm Nơn dự kiến dâng cao lịch sử. Hiện xã Mỹ Lý bị ngập 19 nhà.
Xã Keng Du phải di rời hai nhà ra khỏi khu vực nguy hiểm, đường vào xã Tà Cạ bị ngập lúc sáng sớm.
Và hiện đã bị cô lập, hai cầu tràn xã Hữu Lập bị ngập sâu. Tại xã Thạch Ngàn, huyện Con Cuông có mưa to.
Nước từ thượng nguồn đổ về với lưu lượng lớn khiến mực nước ở các khe, suối.
Dâng cao và nhanh, mực nước dâng cao khiến giao thông ách tắc và chia cắt, cô lập các bản làng.
Trong xã thành 4 vùng, hiện chưa có số liệu thống kê thiệt hại. Tại huyện Nghĩa Đàn, cầu tràn.
Dinh km 97+850 nối liền xã Nghĩa Hưng và xã Nghĩa Xuân, huyện Quỳ Hợp, ngập sâu trên mặt cầu.
Mét, đường giao thông của hơn 1.000 hộ dân của xã Nghĩa Hưng đã bị chia cắt và cô lập. Cầu tràn.
Hiếu km 92 B50, quốc lộ 48E, nối Nghĩa Thịnh với Nghĩa Hưng, nước ngập sâu 2,2 mét.
Nguy hiểm cho người và phương tiện qua lại. Bão số 4 gây mưa to, cùng với đó là các đập thủy lợi.
Thủy điện xả lũ, nước sông dâng cao khiến nhiều xã ở miền Tây Nghệ An bị chia cắt. Theo thống kê.
Trên toàn tỉnh Nghệ An, mưa lớn đã khiến 408 hecta diện tích cây lúa bị ngập, 320 ha.
Rau màu bị ngập, 28 hectare ngô bị ngập và gãy đổ, 23 hectare diện tích nuôi cá.
Ao hồ nhỏ, ruộng lúa bị ngập, đã có hơn 1.650 con gia cầm, 30 con lợn bị chết. Lực lượng công an.
Dân quân, bộ đội đã dầm mình sơ tán dân khỏi vùng ngập. Hiện tại miền Tây Nghệ An vẫn còn mưa lớn.
Nước lũ đang tiếp tục dâng cao.